Lực lượng chức năng vừa cứu được 12 người, một người còn đang mất tích.
Vào khoảng 11 h 50 phút ngày hôm nay, tại khu vực cảng Sơn Dương, Vũng Áng, Kỳ Anh.
Chiếc tàu Thành Công 999 trọng tải hơn 6.000 tấn chở bột đá từ Thanh Hóa vào cảng Sơn Dương, Vũng Áng.
Khi đang di chuyển cách cảng khoảng 3 hải lý thì gặp sự cố máy lái trong khi thời tiết trên biển rất xấu.
Khi gặp sự cố, các thuyền viên thông báo rời tàu và tàu đã bị chìm.
Khoảng 15 giờ, cảnh sát biển đã tìm thấy và cứu hộ thành công.
Hai thuyền viên, hiện còn một người mất tích.
Hiện Bộ đội Biên phòng Vũng Áng đang tiếp tục phối hợp với cảng vụ hàng hải nỗ lực cứu người.
Tuy nhiên, do sóng to nên chưa thể tiếp cận được hiện trường.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, Trương Thị Nữ.
Nguyên hiệu trưởng trường mầm non Xuân Thành vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu.
Tỉnh Phú Yên khởi tố và bắt tạm giam.
Trường mầm non Xuân Thành ký hợp đồng liên kết với Ngân hàng Hợp tác xã Việt Nam.
Chi nhánh Bình Định về việc cho vay không đảm bảo bằng tài sản đối với cán bộ công nhân viên.
Do cần tiền, bà Nữ đã nhờ những người quen biết không phải là giáo viên hợp đồng của trường mầm non Xuân Thành.
Đứng tên vay tiền, sau đó làm giả các quyết định nâng lương để lập hợp đồng vay vốn tại ngân hàng.
Với thủ đoạn này, bà Nữ đã lập 25 hợp đồng để vay tổng số tiền 3,5 tỷ đồng.
Vụ việc đang được công an thị xã Sông Cầu tiếp tục điều tra làm rõ.
Từng là phóng viên hợp đồng thời báo Làng Nghề Việt, đối tượng Nguyễn Hữu Nhất sinh năm 1993.
Trú tại xã Quảng Hòa, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã có những hành vi đe dọa, cưỡng đoạt tài sản.
Của một số cơ sở y tế, đối tượng vừa bị công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình bắt quả tang.
Khi đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thủ đoạn phạm tội của đối tượng Nhất giới thiệu mình là phóng viên đến một số cơ quan y tế có chức năng.
Cấp giấy chứng nhận sức khỏe, đưa ra một số giấy chứng nhận sức khỏe và cho rằng các giấy chứng nhận sức khỏe.
Được cấp chưa đúng quy trình theo quy định của Bộ Y tế. Đối tượng đe dọa lãnh đạo các cơ sở y tế.
Và đòi nộp tiền để được bỏ qua, nếu không đối tượng sẽ viết bài bôi nhọ trên các phương tiện thông tin.
Đại chúng và các trang mạng xã hội. Kết quả xác minh ban đầu, đối tượng Nhất từng là phóng viên hợp đồng.
Thời báo Làng Nghề Việt.
Hai mươi năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Hùng.
tuổi, trú tại thị trấn Cầu Kè, huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh về tội giết người.
Theo cáo trạng, Hùng cùng với Nguyễn Hoàng Thơ Thái chung vốn nuôi gà. Vào trưa ngày 10 tháng 7, sau khi uống rượu, Hùng đến nhà ông Lý.
Văn Đầy thì nhìn thấy anh Thái đang đánh bài với nhiều người nên Hùng xin vào chơi chung.
Trong lúc đánh bài, Hùng và Thái xảy ra cự cãi về việc Hùng vốn nuôi gà.
Sau đó Hùng bỏ ra về nhưng đi được một đoạn thì Hùng quay lại và vòng ra phía sau nhà anh Đầy.
Lấy hai con dao nhọn giấu vào túi quần rồi tiến lại gần chỗ anh Thái đang ngồi và bất ngờ dùng dao.
Đâm vào vùng vai bên phải của anh Thái. Ngay sau đó, anh Thái được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong do mất máu cấp. Sau khi gây án, Hùng trốn khỏi hiện trường.
Đến ngày 11 tháng 7, Hùng đến cơ quan công an đầu thú.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 20 năm tù giam về tội giết người.